Theo thống kê, lượng ô tô xe máy trên toàn quốc tính đến năm 2016 là 3 triệu ô tô, 50 triệu mô tô xe máy.
Tỷ lệ gia tăng hàng năm từ 10 đến 40%.
Hiện Bộ Công an đã tổ chức họp lấy ý kiến về dự thảo đề cương đề án đấu giá biển số ô tô và xin ý kiến.
Để triển khai thí điểm đấu giá biển số xe đẹp tại 5 thành phố lớn là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Cần Thơ.
Bước đầu, ban soạn thảo để chọn ra những dãy số ngũ quý.
Những cặp số được người dân quan niệm là đẹp.
Như 5 số 8, 5 số 9 để đấu giá.
Ngoài ra, những số người dân ưa thích như số ngày tháng năm sinh hay ngày kỷ niệm.
Hoặc các số có đuôi như 68 hoặc 79 cũng đưa vào kho số để đấu giá.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, việc tổ chức đấu giá biển số sẽ diễn ra trực tiếp, công khai tại các địa phương.
Cũng giống như tham gia đấu giá các tài sản khác.
Mỗi người dân tham gia đấu giá đều phải đặt cọc tiền theo mức cố định được địa phương đó quy định.
Căn cứ vào tình hình thực tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh sẽ quyết định mức giá khởi điểm.
Và giá khởi điểm đấu giá biển số ô tô tối thiểu gấp 10 lần, với mô tô gấp 5 lần lệ phí đăng ký.
theo tôi thì không nên đấu giá như thế bởi vì là nó cũng không công bằng với những người mua xe

Công bằng như thế thì là cái mong muốn của không những tôi nghĩ là của tôi mà rất là nhiều người dân. Theo tôi thì không nên đấu giá như thế, bởi vì là nó cũng không công bằng với những người mua xe, bởi mua xe thì ai cũng bỏ tiền ra như nhau. Thế ai may mắn thì người ấy được những cái biển số đẹp, còn không có thì cũng là như.
Điều đó nên làm mà phải công khai, mà phải minh bạch.
Chứ không phải chỉ nói công khai minh bạch mà không cho người ta biết về các thông tin gì cả.
Giả sử mình có thể mình liệt kê lên một loạt số đẹp cho dân biết đấy.
Và những cái người nào lấy cho người ta thông tin rõ ràng là người nào đã trúng đấy, còn lại bao nhiêu số đẹp.
Chứ không phải là cứ mình nó cái chung chung à ông kia lấy số đẹp hay không không, còn lại là bao nhiêu không ai biết được.
Như vậy thì chú nghĩ là cũng chưa phải minh bạch.
Minh bạch là như chú vừa nói mới gọi là minh bạch, thì cái điều đó cũng nên làm.
Nếu ngân sách dân ta còn nghèo thì chúng ta nên làm một cái đó để góp một phần nào cho học đường.
Cho y tế thì chú đó cũng rất hoan nghênh.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Ngô Trí Long, ông nghĩ sao về vấn đề thí điểm đấu giá biển số xe đẹp?
Ta thấy là cái nhu cầu về cái biển số xe đẹp ấy là một nhu cầu tất yếu.
Vì trong kinh tế thị trường có cầu thì ắt có cung.
Thế thì vừa qua thì chúng ta thấy rằng Quốc hội đã thông qua cái luật quản lý tài sản công.
Thì trong này cũng khẳng định biển số xe cũng là một trong những tài sản công.
Mà đã là tài sản công thì có quyền được mua bán, ví dụ như vậy.
Thế thì mặc dầu.
Cái đấu giá biển số xe công đã làm từ năm 1993 và tiếp sau đó thì dừng lại.
Và sau 2010 thì có những địa phương đã làm.
Nhưng mà khi mà có cái thể chế, cái đường ray pháp lý chưa rõ ràng ấy thì buộc phải dừng lại.
Mà đặc biệt là sau khi mà có cái luật quản lý tài sản công ra đời.
Nó là cơ sở hành lang pháp lý thì chính phủ mới chính thức quyết định là sẽ cho thực thi.
Thế thì trước khi thực thi thì theo cái công văn mới nhất của Thủ tướng Chính phủ thì bắt đầu làm thí điểm.
Mà cho 5 tỉnh, ví dụ ngoài miền Bắc thì có Hà Nội và Hải Phòng.
Trong Nam, miền Trung thì có Đà Nẵng và trong Nam thì có Cần Thơ và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thế thì trên cơ sở làm thí điểm thì chúng ta sẽ tổng kết đánh giá đúc rút những mặt gì chưa được và được.
Và trên cơ sở đó chúng ta sẽ có một hành lang pháp lý.
Thì trên cái việc hành lang pháp lý này nó là cái văn bản pháp quy mà để thực thi một cách tốt nhất, có hiệu quả nhất, đúng cái quy chuẩn của pháp luật.
Hiện nay thì có hai luồng ý kiến.
Ủng hộ thì họ lại băn khoăn là sau khi đấu giá thì tiền đó được dùng vào mục đích gì, có cho tặng hay không?
Còn nếu như phản đối thì lại cho rằng là cứ bấm số bình thường thôi để không bị phân biệt giàu nghèo.
Dường như là người dân có quá nhiều suy nghĩ trái chiều về vấn đề này.
Ta thấy là cái vấn đề mới mà ra đời thì bao giờ cũng có những cái luồng ý kiến khác nhau.
Mà theo tôi nghĩ luồng ý kiến với nhau mới thực sự là cái sự phản ánh một cái dân chủ thực sự.
Có nghĩa là trên cơ sở có những quan điểm trái chiều.
Thì ví dụ có quan điểm cho rằng là.
Cái sau khi mà cái tiền thu được do đấu số biển xe sẽ đưa vào đâu thì chắc chắn đưa vào ngân sách.
Mà ngân sách thì có thể phục vụ cho nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Đấy là một điều tất yếu chứ không phải là chỉ làm một mục tiêu nhất định.
Bởi vì chúng ta biết là đây là một cái nguồn lực rất là quan trọng mà từ trước đến nay chúng ta đã bỏ phí.
Thế thì mà trong cái bối cảnh hiện nay thì chúng ta thấy rằng.
Nhu cầu về cái phát triển kinh tế xã hội cũng như an ninh quốc phòng rất là lớn.
Nhưng mà nguồn lực của chúng ta có hạn.
Thì nếu mà chúng ta tạo điều kiện.
Mà thực thi được cái phương pháp đấu giá biển số xe mà thu được một cái khoản tiền không nhỏ đâu.
Cái việc mà để tiền thu được sẽ về đâu là điều rất rõ ràng, đúng không?
Làm một cách công khai minh bạch mà phục vụ cho mục đích yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Còn cũng có quan điểm, có ý kiến cho rằng như vậy chưa tạo ra một sự công bằng.
Là vì chỉ có những người có tiền thôi thì mới có thể mua được cái biển số xe đẹp mà theo ý của mình.
Và như vậy là những người nghèo thì không bao giờ sở hữu được những cái đó.
Thì ta thấy là hiện nay trên thực tế thì cũng không phải biển số đẹp ấy thì nó mang một cái tâm linh gì đâu.
Đấy là tùy từng người.
Trước kia mà khi chưa đấu giá thì những người có quan hệ tốt hoặc có một vị trí nhất định thì mới được những số đẹp, phải nói thẳng như vậy.
Thế thì trong thực tế hiện nay thì đòi hỏi với sự công bằng.
Thì trong điều kiện là cái xã hội còn phát triển chưa thực đồng đều thì không bao giờ đòi hỏi cái sự công bằng mà để đòi hỏi cái sự bình đẳng thôi.
Nếu mà công bằng là gì?
Mới bình đẳng thôi là mọi người có quyền như nhau.
Còn đảm bảo công bằng là gì?
Có nghĩa là tôi có thu nhập cao hơn thì tôi có quyền hưởng thụ hơn anh.
Nếu mà thu nhập tôi là thu nhập chính đáng.
Cho nên xoay quanh những vấn đề này có ý kiến trái chiều nhau là chuyện tất yếu.
Mà cái quan điểm cuối cùng ấy, theo với tư cách cá nhân tôi nghiên cứu thì cái nguồn lực quan trọng như vậy, một cái tài sản có nguồn lực quan trọng như vậy thì chúng ta phải khai thác.
Mà khai thác thì làm sao sử dụng cho nó có hiệu quả, đúng mục tiêu, đúng mục đích.
Và xây dựng một cơ chế làm sao thật minh bạch và công khai. Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Chí.
Nếu như nói đến số đẹp thì tôi cho rằng là cũng phụ thuộc vào mỗi nhu cầu của mỗi người.
Nếu như dân gian người ta hay gọi là hợp mệnh hay là hợp phong thủy.
Có thể hợp với người này nhưng mà lại không hợp với người kia.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có được cái tiêu chí trước khi đưa ra con số hoặc là những cái giá cho những cái biển số đẹp đấy?
Ta thấy để đưa ra những tiêu chí thì chúng ta thấy là hiện nay là toàn bộ, ví dụ như là hàng năm có hàng mấy trăm nghìn xe ô tô và mấy hàng vạn xe máy.
Mà ra đời.
Thế thì có rất nhiều số thì tôi cũng đồng ý với chị là mỗi người có mấy quan điểm khác nhau.
Ví dụ như người là thích số tiến lên hoặc hợp mệnh hoặc phong thủy, ví dụ thế.
Nhưng mà tất cả những cái đó là tùy theo cái nhu cầu và sở thích của từng người.
Thế thì chúng ta cũng chiều theo những cái đó mà tận dụng những ý thích của họ như vậy.
Hoặc có những người người ta cho những số đẹp mà đi số đẹp là thể hiện cái vị thế của người ta.
Thể hiện một người giàu sang, một người có năng lực tài chính.
Thế thì người ta cũng mỗi người thích một số khác nhau.
Thế thì trên cơ sở đó thì với quan điểm cá nhân tôi thì tôi thấy là.
Cái này thì cũng cần phải là làm một cách là công khai minh bạch.
Và đồng thời thì cũng căn cứ vào cái nhu cầu thị hiếu mà chúng ta xây dựng những cái.
Cụ thể là xây dựng những cái giá để khởi điểm, để xuất phát làm sao cho nó hợp lý.
Mà có thể thu hút được nhiều người tham gia.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Năm 1993, Hải Phòng là địa phương đầu tiên tổ chức đấu giá biển số xe.
Nhưng sau đó phải dừng lại.
Hơn 10 năm sau, Bình Thuận, Nghệ An là hai địa phương vượt rào tổ chức đấu giá biển số xe.
Số tiền thu được hàng tỷ đồng để hỗ trợ người nghèo.
Tuy nhiên lại tiếp tục bị thổi còi.
Đến năm 2010, Cục Cảnh sát Giao thông lại đề xuất đấu giá biển số xe.
Thủ tướng đã chấp thuận chủ trương.
Hai bộ Công an và Tài chính đã xây dựng dự thảo thông tư.
Nhưng sau đó không được thông qua.
Vì vướng luật đấu giá tài sản.
Theo quy định của luật đấu giá tài sản, để đưa biển số xe ra đấu giá.
Việc đầu tiên và bắt buộc phải xác định được là biển số xe là tài sản.
Nhưng là tài sản công hay tư?
Nếu coi đó là tài sản công, nghĩa là chủ xe có quyền sử dụng.
Không có quyền định đoạt, cho, tặng, bán biển số xe cho người khác.
Không có quyền chiếm hữu, giữ lại biển số để đăng ký cho xe khác của mình.
Vấn đề này thực tế không vi phạm luật đấu giá tài sản.
Vì luật đấu giá chỉ quy định trình tự thủ tục đấu giá.
Nên việc đấu giá biển số sẽ được xây dựng trong đề án của Bộ Công an soạn thảo.
Riêng đối với biển số xe, việc đấu giá nếu có không được làm ảnh hưởng tới việc quản lý nhà nước.
Đối với phương tiện giao thông, vì mỗi biển số được cấp gắn với một phương tiện giao thông.
Người trúng đấu giá không được quyền bán lại biển số xe đã cấp.
Do vậy, không mâu thuẫn với khoản 22 điều 8 của Luật Giao thông đường bộ.
Thực ra, không có vướng mắc trong việc đấu giá tài sản đối với biển số xe đẹp.
Lý do là luật chỉ quy định trình tự đấu giá tài sản.
Được phép bán đấu giá lại do nội dung luật chuyên ngành.
Việc này sẽ được nghiên cứu cụ thể trong đề án bán đấu giá biển số xe.
Rõ ràng đề xuất này của Bộ Tài chính thì không phải là đề xuất mới.
Và cũng giống như là Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long đã trình bày ở phần đầu của chương trình.
Tức là nếu như thực hiện được thì sẽ đem lại nguồn tài chính không nhỏ.

Thế nhưng mà điều mà tôi muốn hỏi là tại sao?
Bao năm rồi chúng ta mới bắt đầu chuẩn bị đề án để tiến hành thí điểm.
Vì tại sao cái ý tưởng đó từ lâu và thực tế đã có một số địa phương đã thực thi.
Nhưng nói thẳng ra sau khi thực thi thì nó chưa đúng luật.
Là vì có những cái luật mà những rào cản thực sự.
Ví dụ như là trong cái luật giao thông đường bộ thì nó quy định rất rõ.
Hay là chính vì vậy mà nó dẫn đến, hay là chưa xác định đó là một cái tài sản công.
Bây giờ xác định biển số đẹp nó là một hình, một công cụ, một phương tiện, một hình thức hay là một tài sản.
Thế thì luật quản lý tài sản công vừa qua mới khẳng định đó là một cái tài sản.
Thì theo cái khái niệm mới nhất của luật quản lý tài sản công rất là rộng, phù hợp với hiến pháp.
Nó là tài sản mà đã là tài sản thì anh có quyền được khai thác, có quyền được sử dụng, có quyền quản lý.
Thế thì từ cái cơ sở pháp lý này thì chúng ta mới có thể thực thi và triển khai được.
Còn trước kia thì vướng phải những rào cản.
Ví dụ luật đường bộ điều 22, khoản mục 22 mà điều 8 thì không cho phép làm những việc này.
Cho nên muốn thực hiện cái điều này phải có những cái luật cao hơn và phải sửa đổi những cái luật kia thì mới có thể thực thi được.
Theo ông thì chúng ta có cần phải đưa ra các quy định cụ thể về việc minh bạch tài chính?
Rồi cả việc sở hữu, mua bán, trao đổi hay là tặng cho những con số đẹp hay không?
Ta thấy là khi mà nó đã thực thi thì chúng ta phải có dựa trên cơ sở căn cứ pháp lý.
Ví dụ phải quy định cụ thể rõ ràng.
Ví dụ như là thực thi bằng cái bán biển số đẹp bằng hình thức nào.
Mà chỉ định hay là bằng cách đấu giá, đúng không?
Thế thì người ta, Thủ tướng cũng giao cho Bộ Công an chủ trì cùng phối hợp với Bộ Tài chính và Bộ Tư pháp.
Thì với tư cách là với cái phương pháp ấy là người ta sẽ tổ chức đấu giá.
Khi tổ chức đấu giá thì chúng ta phải quy định cái giá sàn.
Thế giá sàn đó là bao nhiêu?
Hay là ví dụ cái mức giá tối thiểu là bao nhiêu.
Ví dụ người ta quy định là cái ô tô thì mức giá tối thiểu là gấp 10 lần.
Hay là đối với xe máy, thế thì đây cũng phải có quy định những cái nguyên tắc đấu giá như thế nào.
Nguyên tắc sử dụng như thế nào và đồng thời có được chuyển nhượng hay không.
Ví dụ như vậy, thì xoay quanh vấn đề này thì khi đã thực thi thí điểm và xây dựng những cái cơ sở văn bản pháp lý.
Thì chúng ta phải có những quy định hết sức cụ thể.
Cái phương thức tổ chức, nguồn thu như thế nào, công khai minh bạch ra làm sao.
Vậy thì với đề án thí điểm đang được soạn thảo, ông nghĩ được rằng là việc đấu giá biển số xe đẹp.
Sẽ đem lại những kết quả như thế nào?
Ta thấy là tất nhiên chúng ta hãy chờ đợi, đúng không?
Thế thì để thực thi được với một cái nguồn cái tài sản công lớn như vậy.
Và thực tế là trên thị trường có nhu cầu, có rất nhiều đối tượng có nhu cầu.
Ví dụ có những người mà những chủ gara ô tô có nói đấy, người ta mua cái xe vào khoảng 200-300 nghìn đô.
Thì người ta cũng sẽ sẵn sàng chấp nhận mua một cái biển số xe đẹp với vào giờ từ 10 đến 20 nghìn đô, 30 nghìn đô.
Với tất cả những số xe, biển số xe mà hiện có mà đẹp ấy.
Thì chúng ta thu được một nguồn lực rất lớn, có thể người ta thu được vài ba nghìn tỷ.
Mà với trong cái điều kiện hiện nay là nợ công đang tăng cao, bội chi ngân sách triền miên.
Mà đồng thời cái nhu cầu phát triển kinh tế xã hội rất là lớn.
Mà chúng ta không những phải đi vay nợ ở trong nước và thế giới thì một nguồn lực thì chúng ta bỏ quá lãng phí.
Cho nên vấn đề quan trọng là chúng ta làm sao phải tận dụng và khai thác được nó.
Mà theo quan điểm cá nhân tôi, khi chúng ta đã khai thác được nó.
Thì chúng ta có một nguồn lực bổ sung rất lớn cho cái nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Nhưng nếu biển số đẹp có thể đem lại nguồn lợi cho nhà nước, cho người dân.
Thì cũng nên thay đổi tư duy và tạo hành lang pháp lý để thực hiện một cách công khai minh bạch.
Với quan điểm chung đó là làm sao quản lý tốt được việc đó.
Tránh tình trạng lạm dụng, biến tướng gây dối xã hội và thất thoát ngân sách nhà nước.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Tâm điểm của kênh truyền hình Nhân dân cũng đã hết.